Trong năm 2016, với sự nỗ lực lớn của các địa phương, người nuôi và cộng đồng doanh nghiệp.
Tình hình sản xuất và tiêu thụ cá cha có sự tăng trưởng.
Tuy nhiên, kết quả này chưa tương xứng với tiềm năng lợi thế của ngành hàng cá tra Việt Nam.
Tại hội nghị tổng kết tình hình sản xuất và tiêu thụ cá tra năm hai nghìn.
Và một số giải pháp phát triển bền vững, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề xuất.
Thành lập sàn giao dịch các sản phẩm cá tra Việt Nam.
Năm 2017 dự báo sẽ là năm có lợi thế rất lớn cho ngành hàng cá tra Việt Nam.
Với nhu cầu rất lớn từ thị trường Trung Quốc, khi những dấu hiệu tốt từ các nhà nhập khẩu.
Cho thấy thị trường này năm tới sẽ có thể vượt Mỹ thành nước nhập khẩu cá tra lớn nhất từ Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra 5 nhóm giải pháp chính.
Để phát triển bền vững ngành hàng cá tra năm 2017 gồm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Giảm giá thành sản xuất, đa dạng sản phẩm, chú trọng phát triển sản phẩm giá trị.
Gia tăng, tăng cường liên kết trong tổ chức sản xuất, trong đó khuyến khích chuỗi giá trị.
Tăng cường cơ chế quản lý và xây dựng cơ chế chính sách phù hợp.
Phát triển và mở rộng thị trường tiêu thụ, trong đó quan tâm hơn thị trường nội địa.
Xem xét khả năng thành lập trung tâm giao dịch hoặc sàn giao dịch các sản phẩm cá tra và vật tư đầu vào.
Theo Hiệp hội Cá tra Việt Nam, giá trị gia tăng của cá tra trước đây thường được mọi người nghĩ đến.
Là phải chế biến sâu, chế biến thành thực phẩm dùng ngay, tận dụng phụ phẩm.
Làm các sản phẩm như dầu cá, collagen. Tuy nhiên, giá trị gia tăng khi có sàn nó không hoàn toàn chỉ như vậy.
Mà nó còn giúp nhiều ngành khác có liên quan cùng phát triển, gia tăng doanh số.